Để giúp người dân trong vùng ảnh hưởng bởi thiên tai ổn định đời sống.
Tỉnh Cà Mau đã phê duyệt quy hoạch bố trí tái định cư giai đoạn 2006-2015 và tầm nhìn đến năm 2020.
Bên cạnh những kết quả tích cực thì còn nhiều dự án vẫn còn đang dang dở.
Tuy cuộc sống ổn định nhưng theo người dân, do tập quán trước đây người dân sinh sống và bám trụ nhờ vào nghề khai thác biển.
Từ khi di rời vào khu tái định cư, sinh kế lại gặp nhiều trở ngại do cách xa nơi ở cũ.
Bên cạnh đó, do không có tư liệu sản xuất, cuộc sống đã khó nay lại càng khó khăn hơn.
hiện nay thì cũng đề xuất là chính quyền địa phương cũng hỗ trợ một số mô hình sinh kế

Còn ở trong này mà bây giờ cứ gì đây là chịu bó tay. Người nam thì đánh bắt thủy sản, còn đối với người phụ nữ thì hiện nay thì cũng đề xuất nghĩa là chính quyền địa phương cũng hỗ trợ một số cái mô hình sinh kế. Ví dụ như bây giờ mình nuôi vấn đề là gà vịt đối với khu dân cư, hoặc là đối với cái nghề làm mắm đối với địa phương cũng như.
Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau.
Giai đoạn 2006 đến 2015, tỉnh đã phê duyệt quy hoạch 35 cụm tuyến dân cư trên địa bàn tỉnh.
Bảo đảm ổn định cuộc sống cho hơn 13.800 hộ dân.
bị ảnh hưởng bởi thiên tai.
Tuy nhiên, mới chỉ có hơn 1.600 hộ dân được bố trí tái định cư.
Và trong số 11 dự án đã triển khai đầu tư, chỉ có 3 dự án đã hoàn thành.
Cái nguồn của dự án này là nguồn, cái gốc của nó là nguồn chương trình mục tiêu quốc gia của Trung ương.
Nhưng mà thật sự trung ương sẽ bố trí cho mình rất là ít.
Tức là có năm vừa rồi là có năm trước là không có luôn.
Hiện nay mấy khu này thì là mình muốn cho đầu tư cho nó hoàn thiện cái dự án.
Để cho nó kết thúc cái dự án, để mình kéo dài quá nó không còn hiệu quả nữa.
Hiện nay tỉnh Cà Mau đang chịu tác động nặng nề của biến đổi khí hậu.
Đặc biệt là tình trạng sạt lở ven biển ngày càng gia tăng.
Do đó, việc di rời người dân trong vùng ảnh hưởng đến nơi an toàn là cấp thiết.
Tuy nhiên, việc đầu tư các cụm tuyến dân cư hiện nay.
Cần phải quan tâm và bảo đảm các điều kiện về sinh kế cho người dân về lâu dài.